các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Lượng lớn pháo trên được cơ quan công an kiểm tra phát hiện tại nhà của Hoàng Đình Du.
Sinh năm 1948, chú xã Hồng Thái Tây, thị xã Đông Triều.
Đây là khu vực thuộc vùng rừng đồi, thưa dân cư, cách trung tâm thị xã Hồng Thái Tây khoảng 3 km.
Thời điểm lực lượng chức năng kiểm tra, số pháo trên được cất giấu trong 56 bao tải dứa.
Gồm các loại pháo giàn, pháo hoa và pháo trứng.
Tổng trọng lượng là 1,5 tấn, tất cả đều do Trung Quốc sản xuất.
Quen tôi là do anh em nó xe ôm nó vào nó câu cá ở đây, hai thằng.
Thế hôm lúc giờ là vào 3 giờ đêm.
Thế là nó đi xe vào đây rồi, cháu có hàng cháu gửi bác đây, sáng mai cháu lấy.
Nó chạy đi xong sáng mai tôi không thấy lấy là tôi đã thấy sợ rồi.
Mở rộng điều tra, lực lượng công an đã bắt khẩn cấp Vũ Văn Điền.
Sinh năm 1977, chú thị xã Đông Triều, về hành vi mua bán, vận chuyển, tàng trữ pháo nổ trái phép.
Tại cơ quan công an, Điền khai nhận đã vận chuyển thuê số pháo trên.
Rồi cất giấu tại điểm tập kết cho một đối tượng trên địa bàn thị xã Đông Triều.
Em chỉ là người gọi là vác xuống thôi, chứ còn em cũng không biết là cái nguồn gốc pháo ở đâu ra.
Em chỉ là qua nhất nhất mà gọi là Hùng ấy, là bảo anh cứ vác cho em rồi anh em mình tính.
Theo xác minh điều tra ban đầu của công an tỉnh Quảng Ninh.
Thì số pháo trên được các đối tượng mua từ Trung Quốc đưa về tập kết tại Đông Triều để đưa đi tiêu thụ tại các tỉnh lân cận.
Dịp Tết Nguyên đán Bính Thân 2016, vụ việc đang được cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Ninh.
Tiếp tục điều tra mở rộng, truy bắt các đối tượng liên quan để xử lý.